Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa được Thượng viện nước này tuyên bố vô tội sau khi bỏ phiếu bác bỏ cả hai điều khoản luận tội ông Trump lạm quyền và cản trở Quốc hội.
Cuộc bỏ phiếu vào rạng sáng nay ngày 6 tháng 2 theo giờ Việt Nam đã chính thức khép lại chuỗi 135 ngày ác mộng của ông Trump khi biến ông trở thành tổng thống thứ ba trong lịch sử Mỹ bị luận tội.
Tổng thống Donald Trump đã được tuyên bố vô tội trong điều khoản luận tội đầu tiên về cáo buộc lạm quyền với 52 phiếu chống và 48 phiếu ủng hộ.
Tất cả các nghị sĩ Đảng Dân Chủ và thượng nghị sĩ của Đảng Cộng hòa Mitt Romney đã bỏ phiếu ủng hộ điều khoản luận tội này.
Trong khi đó, tỷ lệ bỏ phiếu đối với điều khoản luận tội thứ hai là 53 phiếu chống và 47 phiếu ủng hộ. Thượng nghị sĩ Mitt Romney đã bỏ phiếu chống điều khoản luận tội này.
Thượng viện Mỹ tuyên vô tội đối với ông chủ Nhà Trắng sau khi Tổng thống Trump vừa có thông điệp liên bang cuối cùng trong nhiệm kỳ của mình.
Kết quả một cuộc thăm dò được Gallup công bố ngày 4 tháng 2 cho thấy Tổng thống Donald Trump đạt được tỷ lệ ủng hộ 49%, mức tín nhiệm cao nhất của ông trong các cuộc khảo sát kể từ khi nhậm chức tại Nhà Trắng.